Liên quan đến những sai phạm về xây dựng không phép và sử dụng đất công không đúng mục đích.
Tại dự án khu phức hợp thương mại dịch vụ và căn hộ cao cấp ở Đồng Nai.
Chiều nay, Ubnd tỉnh Đồng Nai cho biết các cơ quan chức năng đang khẩn trương xác minh làm rõ sai phạm.
Khi có kết quả sẽ sớm cung cấp thông tin cho báo chí.
Năm 2002, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho công ty cổ phần xây dựng dân dụng công nghiệp số 1 Đồng Nai.
Thuê hơn 22.000 m hai để làm văn phòng và nhà xưởng.
Thời hạn cho thuê đất đến ngày 31 tháng 12 năm 2045 với mức giá 3.600 đồng một mét vuông một năm.
Sau 5 năm sẽ tăng giá một lần.
Từ đầu năm 2016 đến nay, đơn giá thuê đất đã là 90.000 đồng một m hai.
Ngoài thông tin những sai phạm về xây dựng không phép và sử dụng đất công không đúng mục đích.
Đề nghị lãnh đạo tỉnh Đồng Nai khẩn trương làm rõ, xử lý nghiêm những tổ chức cá nhân liên quan sai phạm.
Đồng thời, công khai kết quả xử lý để góp phần lập lại trật tự xây dựng trên địa bàn.
Và củng cố niềm tin của nhân dân với cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.